Năm 2019 vừa khép lại với tình hình quốc tế diễn biến phức tạp, khó lường.
Kinh tế thế giới, thương mại toàn cầu tăng trưởng chậm lại.
Cạnh tranh chiến lược và căng thẳng thương mại giữa các nền kinh tế lớn gia tăng.
Trong khi đó, những khó khăn và hạn chế nội tại của nền kinh tế và thiên tai.
Cũng như là biến đổi khí hậu, dịch bệnh ảnh hưởng lớn đến sản xuất và đời sống.
Trong bối cảnh ấy thì nhờ sự đoàn kết và vào cuộc quyết liệt của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Chúng ta đã hoàn thành toàn diện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Là năm thứ hai liên tiếp đạt và vượt toàn bộ các chỉ tiêu đã đề ra.
Năm mới, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta chung sức, đồng lòng phát huy những kết quả, thành tích.
đã đạt được trong năm hai nghìn mười chín
Và truyền thống yêu nước của dân tộc ta.
Hãy dấy lên các phong trào thi đua yêu nước, đổi mới, năng động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Khơi dậy sức mạnh dân tộc, ý chí tự cường cũng như là khát vọng vươn lên.
Khép lại một nhiệm kỳ thắng lợi.
Đưa đất nước tự tin, vững bước tiến vào giai đoạn phát triển mới.
Trong khi đó, trên báo Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay thì có bài viết đáng chú ý.
ASEAN từ bền vững tới gắn kết.
Năm Chủ tịch Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN 2019 của Thái Lan đã khép lại.
Đại diện các nước ghi nhận nỗ lực hoàn thành chương trình nghị sự đề ra của Thái Lan trong năm qua.
Và cũng như là kỳ vọng vào thành công của năm ASEAN 2020 ở Việt Nam.
Việc đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Là trách nhiệm to lớn nhưng mang lại nhiều cơ hội.
Do vậy, Việt Nam sẽ dành quyết tâm và ưu tiên cao nhất nhằm thực hiện thành công trọng trách này.
Và góp phần xây dựng một cộng đồng ASEAN ngày càng liên kết chặt chẽ, vững mạnh.
Trên cơ sở thúc đẩy hơn nữa sự ổn định của ASEAN trên tất cả các lĩnh vực.
Đây sẽ là cơ sở để củng cố tình đoàn kết, thống nhất.
Tạo nên cộng đồng ASEAN gắn kết bền vững.
Và có năng lực thích ứng chủ động trước mọi cơ hội cũng như là thách thức đặt ra.
Và chương trình điểm báo thì cũng xin được tiếp tục với thông tin được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Năm đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh thu ngân sách vượt 400.000 tỷ đồng.
Mức dự toán thu ngân sách năm 2019 do Thủ tướng Chính phủ và Bộ Tài chính giao Thành phố Hồ Chí Minh.
Là 399.125 tỷ đồng.
Trong đó thu nội địa là 272.325 tỷ đồng.
Đây là năm đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh có số thu ngân sách vượt con số là 400.000 tỷ đồng.
Trở thành một trong 10 sự kiện tiêu biểu năm 2019 của thành phố này.
Năm 2020 thì Trung ương giao tổng thu ngân sách nhà nước cho thành phố Hồ Chí Minh là 405.828 tỷ đồng.
Có nghĩa là tăng 1,68% so với dự toán năm 2015.
Và với tinh thần cùng cả nước vì cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh cùng các quận huyện cũng như là cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục phát huy truyền thống năng động, sáng tạo, nỗ lực, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Mà ngân sách nhà nước đã giao phó.
Vâng, thưa quý vị, vàng nổi sóng và trở thành kênh đầu tư hấp dẫn nhất thị trường trong năm 2019.
Thế nhưng mà sang đến năm 2020, bỏ tiền vào vàng, bất động sản hay là gửi tiết kiệm cho chắc ăn.
Đây cũng là câu hỏi của tác giả bài viết được đặt ra trên báo Thanh Niên.
Và có lẽ cũng là sự băn khoăn của rất nhiều người dân.
Nói về sức hấp dẫn của vàng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Kinh doanh vàng Việt Nam, làm một phép tính.
Với số tiền 1 tỷ đồng đầu tư vào vàng, với mức tăng của giá vàng gần 19%.
Nhà đầu tư thu về lợi nhuận là khoảng 190 triệu đồng.
Cùng với số tiền này, nếu mang gửi tiết kiệm với lãi suất 8% một năm thì số lãi nhận được là 80 triệu đồng.
Thậm chí nếu tham gia mua trái phiếu doanh nghiệp có lãi suất cao hơn từ 12 đến 14% một năm.
Thì nhà đầu tư thu được với số tiền là 120 đến 140 triệu đồng.
Chưa tính trừ thuế, phí mà chủ phải trả.
Và kết quả này thì tự nói lên sức hấp dẫn của vàng.
Mặc dù vậy thì trong năm tới, đầu tư vào vàng cũng cần phải cẩn trọng.
Và không phải ai cũng có thể hưởng lợi toàn bộ từ sự tăng giá này.
Thưa quý vị, đón năm mới với kỳ hoa dị thảo.
Là nội dung bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Quân đội Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Theo bài viết thì chuẩn bị cho thị trường hoa Tết năm 2000.
Thời gian qua, rất nhiều nhà vườn tại thành phố Đà Lạt trồng nhiều giống rau và hoa mới.
Điều này thì hứa hẹn sẽ giúp cho người yêu hoa.
Có thêm nhiều sự lựa chọn cho những ngày xuân.
So với rau thì hoa truyền thống thì các giống rau cũng như là hoa mới được trồng tại Đà Lạt.
Có giá bán cao gấp khoảng từ 5 đến 6 lần.
Và nhiều sản phẩm được các công ty cũng như là nhà phân phối và thương lái.
Nhận bao tiêu toàn bộ, cung không đủ cầu.